Có hơn 75% bệnh nhi là trẻ em từ 5 tuổi trở xuống. Các triệu chứng của bệnh gồm đau bụng, tiêu chảy, nôn mửa, vàng da và tăng men gan. Khi xét nghiệm với những virus gây viêm gan thông thường như A, B, C, D, E, các bác sĩ không tìm thấy bất kỳ dấu vết nào tương tự.
Ngày 5 tháng 4, WHO nhận được báo cáo đầu tiên về 10 trẻ viêm gan không rõ nguyên nhân ở trẻ dưới 10 tuổi tại Scotland.
Đến nay dịch đã lan sang ít nhất 27 quốc gia.
Tại châu Á, 6 nước đã phát hiện trẻ mắc bệnh gồm Indonesia 15, Hàn Quốc 1, Singapore 1, Nhật Bản 7, Israel 12.
Palestine 1.
Đặc biệt, Indonesia là quốc gia ghi nhận nhiều ca tử vong nhất với 6 trường hợp, theo sau là Mỹ 5, Ireland 1 và một ca không rõ ở nước nào.
Bà Philippa Easterbrook, chuyên gia của chương trình viêm gan toàn cầu tại WHO nói.
Hiện tại, các giả thuyết hàng đầu vẫn liên quan đến virus adeno.
Ngoài ra, chúng tôi vẫn đang cân nhắc vai trò của COVID-19, có thể là đồng nhiễm hoặc tiền sử mắc bệnh.